Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, sau khai mạc phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thảo luận và cho ý kiến về pháp lệnh sửa đổi bổ sung một số điều.
Của pháp lệnh về trình tự thủ tục xem xét, quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính tại Tòa án Nhân dân.
Tại phiên thảo luận, nhất trí với sự cần thiết ban hành pháp lệnh này.
Các đại biểu đề nghị ban soạn thảo tập trung làm rõ thêm một số nội dung có liên quan.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm là quy định về người chưa thành niên bị đề nghị áp dụng biện pháp xử lý hành chính đưa vào trường giáo dưỡng.
Nhiều ý kiến nhấn mạnh, dự thảo pháp lệnh cần quy định rõ người chưa thành niên không có người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp.
Thì tòa án phải chỉ định người bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho họ.
Về quy định thẩm quyền của tòa án xem xét quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng đối với người chưa thành niên.
Theo dự thảo, Tòa án Nhân dân quyết định áp dụng biện pháp giáo dục dựa vào cộng đồng.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến nhấn mạnh đây là vấn đề nhạy cảm trong thực tế vì nằm giữa lằn ranh giới đưa vào trường giáo dưỡng và giáo dục trong cộng đồng.
Do vậy, cần quy định rõ các điều kiện về cư trú, đang học tập trong trường và được cha mẹ hoặc người giám hộ đồng ý.
Theo dự kiến, phiên họp thứ 18 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ diễn ra từ ngày 13 đến ngày 16 tháng 12.
Tại phiên họp này, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến về một số vấn đề quan trọng như việc lấy ý kiến nhân dân về dự án luật đất đai sửa đổi.
Chuẩn bị tổ chức kỳ họp bất thường thứ hai của Quốc hội khóa 15, giải trình tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi.
Đánh giá kết quả thực hiện chương trình hoạt động đối ngoại, hợp tác quốc tế năm hai nghìn.
Hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã làm việc với các đơn vị thuộc Cơ quan Điều tra Bộ Công an.
Về tăng cường năng lực cho cơ quan điều tra trong công an nhân dân.
Dự buổi làm việc có Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo các cơ quan chức năng thuộc Bộ Công an.
Hội nghị nhằm triển khai thực hiện nghị quyết số 27 về tiếp tục xây dựng, hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam trong giai đoạn mới.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và các nghị quyết của Trung ương, Đảng ủy Công an Trung ương về hoàn thiện chức năng, nhiệm vụ của cơ quan điều tra các cấp.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, trong những năm qua, cơ quan điều tra trong Công an Nhân dân đã được quan tâm đổi mới.
Kiện toàn, phân công phân cấp hợp lý, hướng mạnh về cơ sở, đã phát huy vai trò nòng cốt trong phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Tuân thủ chặt chẽ nguyên tắc thượng tôn pháp luật, bảo đảm quyền công dân, quyền và lợi ích hợp pháp của các cá nhân tổ chức.
Chất lượng các mặt công tác phòng ngừa, điều tra xử lý tội phạm ngày càng được nâng lên.
Tại hội nghị, các đại biểu đã tham luận nêu ý kiến về quá trình thực hiện hoạt động trinh sát điều tra theo chức năng nhiệm vụ được giao.
Nêu các khó khăn vướng mắc, đề xuất các biện pháp công tác trong thời gian tới.
Phát biểu kết luận hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, thống nhất nhận thức cơ quan điều tra là một bộ phận quan trọng không thể tách rời của công an nhân dân.
Việc xây dựng cơ quan điều tra phải quán triệt quan điểm, chủ trương, chính sách của Đảng, Nhà nước về công tác bảo đảm an ninh trật tự, cải cách tư pháp, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu các đơn vị chức năng khẩn trương tham mưu, tổ chức quán triệt thực hiện nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương và đề án xây dựng cơ quan điều tra của Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại đến công an các địa phương để thống nhất trong nhận thức và thực hiện.

Bầu tham dự đại hội. Tại đại hội này, đoàn đại biểu Công an Nhân dân sẽ đóng góp trí tuệ nhằm xây dựng hoàn thiện các chủ trương, định hướng lớn trong công tác đoàn, phong trào thanh thiếu niên nhiệm kỳ 2022-2027, đề xuất các giải pháp nhằm phát huy hơn nữa vai trò của đoàn viên thanh niên tham gia đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc vững chắc từ cơ sở, từ đó góp phần xây dựng lực lượng Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu.
Lan tỏa hình ảnh đẹp, để lại dấu ấn đậm nét của thanh niên trong toàn xã hội. Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương sự nỗ lực cố gắng và những thành tích mà các đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng Công an Nhân dân đã đạt được trong thời gian qua để hoàn thành các nhiệm vụ mà Đại hội đại biểu toàn quốc Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh lần thứ 12 đề ra. Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các đại biểu lực lượng Công an Nhân dân tích cực, chủ động và tham gia với trách nhiệm cao nhất vào các nội dung theo lịch trình và các hoạt động của đại hội, tập trung nghiên cứu.
Đóng góp tâm huyết trí tuệ vào việc xây dựng báo cáo chính trị và các văn kiện của đại hội. Tham gia có chất lượng, thể hiện được trí tuệ và màu sắc riêng của thanh niên lực lượng công an nhân dân.
Sau khi kết thúc đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu từng đồng chí đoàn viên thanh niên toàn lực lượng Công an Nhân dân cần nhận thức rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của mình trong việc thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Tiếp tục nỗ lực phấn đấu hơn nữa trong học tập, công tác, chiến đấu, nâng cao trình độ chuyên môn, khoa học công nghệ và ngoại ngữ, đồng thời chú trọng quan tâm đến lực lượng công an xã, tổ chức các hoạt động hiệu quả thiết thực nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày Bác Hồ có 6 điều dạy công an nhân dân, ngày 11 tháng 3 năm 1948, ngày 11 tháng 3 năm 2023, 92 năm ngày thành lập Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Hôm nay tại tỉnh Đồng Nai, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 Bộ Công an tổ chức lễ khai giảng khóa bồi dưỡng nghiệp vụ cho lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia. Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đến dự và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ.
Đây là khóa huấn luyện đầu tiên của lực lượng hiến binh Hoàng gia Campuchia.
Học viên ưu tú của lực lượng quân đội Campuchia sẽ có khoảng thời gian huấn luyện 6 tháng liên tục tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Giáo trình đào tạo gồm các chuyên đề đã được Bộ Công an phê duyệt với các kiến thức về nghiệp vụ, kỹ năng nghiệp vụ chuyên ngành cần thiết.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lương Tam Quang nhấn mạnh, trong suốt 55 năm qua, quan hệ láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện bền vững lâu dài giữa nhân dân hai nước Việt Nam và Campuchia không ngừng được củng cố và phát triển tốt đẹp.

đồng chí thứ trưởng đề nghị trường cao đảng an ninh nhân dân một cần chuẩn bị giáo trình đội ngũ giảng viên chương trình đào tạo sẵn sàng hỗ trợ
Thực tế tại các cơ sở kinh doanh karaoke, quán bar, đồng chí Thứ trưởng đề nghị các chủ cơ sở phải luôn luôn nêu cao ý thức phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật chính là đang bảo vệ tính mạng, Bác mở hồ sơ, bác sẽ cải tạo nào, bác ngăn duyệt là đồng ý theo hồ sơ đó. Cái loại đấy là nó có cái dương đấy, ngoài cháy nhưng trong vẫn hát. Khi chuông lên động khách hàng người ta biết là có. sức khỏe, tài sản cho chính mình và khách hàng.
Sáng nay, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an tổ chức cuộc thi An toàn an ninh mạng năm 2022 cho toàn hệ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Thi An toàn an ninh mạng năm 2022 lần đầu tiên được tổ chức với sự tham gia của 164 cán bộ chiến sĩ thuộc 40 phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, công an các tỉnh, thành phố trên cả nước.
Khi các tỉnh tham gia thì cái việc đầu tiên là cục muốn là tạo một cái môi trường cho tất cả các tỉnh giao lưu, có chia sẻ kiến thức.
Cái thứ hai nữa là cuộc thi này là cũng áp dụng những cái kiến thức và tình huống thực tế đã xảy ra ngoài xã hội.
Cho nên là cũng đem lại cho anh em những cái kiến thức.
Mà họ mới có thể áp dụng vào trong thực tế phá án.
Với cái địa bàn như chúng tôi là địa bàn biên giới, báo cáo các bạn là để mà có cơ hội học hỏi trực tiếp và thực tế.
Học hỏi qua mạng thì nhiều rồi các bạn ạ, nhưng mà học hỏi thực tế trực tiếp thì đây là một cuộc thi rất quan trọng, mang ý nghĩa và giáo dục đào tạo cho cán bộ chiến sĩ.
Cái trình độ chuyên môn thì đòi hỏi ngày càng cao.
Và đây cũng là cái dịp mà chúng tôi được học hỏi, trao đổi, nâng cao kiến thức cho cán bộ chiến sĩ để đáp ứng cái yêu cầu công tác trên địa bàn biên giới.
Theo ban tổ chức, cuộc thi có hơn 100 bài thi theo 8 chủ đề gắn liền với thực tiễn công tác đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Giúp các đội chia sẻ, cập nhật thông tin về lỗ hổng bảo mật, kỹ thuật tấn công mạng, phòng thủ và các phương thức, thủ đoạn của các loại tội phạm trên không gian mạng.
Thưa quý vị, từ sau ngày 31 tháng 12 tới đây thì sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy sẽ chính thức hết giá trị sử dụng và thay vào đó là sử dụng phương thức điện tử để quản lý thông tin cư trú của người dân.
Để hiện thực hóa kế hoạch này, Bộ Công an đã mở cao điểm 90 ngày đêm nhằm bảo đảm hoàn thành những chỉ tiêu triển khai luật cư trú năm 2020 về việc bãi bỏ sổ hộ khẩu, sổ tạm trú trong các thủ tục hành chính.
Hiện lực lượng công an cả nước đang tập trung các nguồn lực để bảo đảm tiến độ này với nhiều cách làm sáng tạo.
Linh hoạt, phù hợp với từng địa phương, ghi nhận tại tỉnh Thái Bình.
Toàn bộ thông tin của người dân xã Đông Hợp đã được lực lượng công an xã thu thập, cập nhật trên hệ thống dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên, để đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống, thời điểm này các cán bộ tại đây vẫn tiến hành ra soát, đối chiếu, cập nhật chứng minh nhân dân 9 số.
Hoặc kiểm tra nếu có các trường hợp trùng thông tin công dân theo danh sách của Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội cung cấp. Chúng tôi đã chỉ đạo anh em.
linh hoạt phù hợp với từng địa phương ghi nhận tại tỉnh thái bình
Việc đảm bảo độ phủ cho toàn bộ công dân trên địa bàn từng xã, phường có tài khoản định danh điện tử cũng là một trong những chỉ tiêu quan trọng trong kế hoạch cao điểm.
Theo chỉ tiêu được Bộ Công an giao, Thái Bình cần phải hoàn thành việc thu nhận trên 1,6 triệu hồ sơ tài khoản định danh điện tử.
Như vậy, từ nay đến trước ngày 31 tháng 12 thì mỗi ngày yêu cầu đặt ra là cần phải hoàn thành việc thu nhận ở khoảng 18.000 hồ sơ.
Đây là việc làm không dễ, vì vậy lực lượng công an tỉnh Thái Bình hiện đang triển khai đồng bộ nhiều giải pháp. Thì cũng đang đẩy mạnh cái việc mà thu nhận cái định danh điện tử và chúng tôi cũng đã phối hợp với Sở Thông tin Truyền thông.

Để cho công dân biết được cài đặt và sử dụng. Đến nay, Thái Bình cũng đã cơ bản hoàn thành việc cấp căn cước công dân.
Gắn chip đạt trên 99.
Đối với một số trường hợp không thể thu nhận như đi nước ngoài, người chấp hành án phạt tù, đi nghĩa vụ.
Lực lượng công an cơ sở cũng đã khẩn trương tiến hành việc ra soát, phân loại.
Đảm bảo 100% người đủ điều kiện cấp căn cước công dân đều được thu nhận hồ sơ.
Thông qua hoạt động của lực lượng công an cơ sở, tổ công nghệ số cộng đồng với phương châm đi từng nhà.
Gặp từng người, hướng dẫn công dân cài đặt sử dụng ứng dụng VNeID và thực hiện các thủ tục hành chính qua dịch vụ công trực tuyến.
Qua đó từng bước thay đổi thói quen của công dân, thay vì phải đến trực tiếp cơ quan nhà nước. Chúng tôi xác định đây là chiến dịch, thì chiến dịch người khác chạy chậm thì mình phải chạy nhanh hơn, và làm thì làm cả ngày, cái đấy không có chuyện chỉ làm cho giờ hành chính. Và đồng thời đã xác định chiến dịch cho nó huy động tối đa lực lượng phương tiện để mà tham gia chiến dịch. Và theo đó là tập trung vào các cái nhiệm vụ chính của chiến dịch, thì cái nào ưu tiên trước làm trước, cái nào mà.
Cái nào dễ làm trước, cái nào khó làm sau. Và theo phương châm là đặt ra chỉ tiêu hàng tuần, hàng tháng để mà thực hiện chứ không phải là chỉ chỉ đạo chung chung. Công tác tuyên truyền về quy định của luật cư trú sau ngày 31 tháng 12 về sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Hết giá trị cũng được công an tỉnh Thái Bình tập trung thực hiện, giúp người dân hiểu đúng, hiểu rõ.
Và để có được sự đồng tình ủng hộ của người dân.
Đây là điều kiện quan trọng để tới đây khi giải quyết thủ tục hành chính, dân cư, công dân.
Chỉ cần đem theo duy nhất căn cước công dân gắn chip hoặc sử dụng tài khoản định danh.
Điện tử thay thế cho sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu thương mại và dịch vụ dân cư Tân Việt Phát 2, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Là ông Nguyễn Văn Phòng cùng các bị can khác tại thành phố Phan Thiết.
Buổi khám xét còn có đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Cùng với việc khám xét nhà ông Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận tại đường Bùi Thị Xuân, thành phố Phan Thiết, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đến nhà ông Lê Nam Hưng, Chánh Văn phòng Sở Tài nguyên và Môi trường Bình Thuận. Lúc 10 giờ 45 phút, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an khám xét tại trụ sở Tài nguyên và Môi trường, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận trên đường Nguyễn Tất Thành. Cũng trong sáng cùng ngày, một đoàn công tác khác của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã khám xét nơi ở của ông Nguyễn Thanh Cho, sinh năm 1900.
Chuyên viên phòng hành chính tổng hợp, cựu chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai, Sở Tài nguyên.
Và Môi trường tỉnh Bình Thuận trên đường Lê Lợi.
Trong hôm nay dự kiến, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cùng đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Sẽ khám xét nơi ở, nơi làm việc của các bị can còn lại trong vụ án xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ.
Và dân cư Tân Việt Phát 2.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bắt tạm giam, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với 7 bị can trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Riêng bị can Nguyễn Văn Phong, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận bị khởi tố về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng. Theo Bộ Công an, việc thực hiện các
đối với nguyễn đình cương sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi sáu
Vụ và dân cư Tân Việt Phát 2 ở phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn vừa tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Đình Cương, sinh năm 1986, trú tại thị trấn Cao Lộc, huyện Cao Lộc về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trước đó qua công tác trinh sát nắm tình hình, công an huyện Cao Lộc phát hiện cơ sở kinh doanh cầm đồ ba.
Năm do Nguyễn Đình Cương làm chủ có nhiều biểu hiện hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Ngày 7 tháng 12 năm 2022, công an huyện đã triệu tập đối tượng Nguyễn Đình Cương và yêu cầu giao nộp các tài liệu.
Liên quan đến hành vi trên, quá trình đấu tranh, đối tượng khai vào khoảng từ tháng 2 năm 2020 đến tháng 12 năm 2022.
Cương đã cho nhiều người trên địa bàn huyện Cao Lộc vay tiền với lãi suất từ 3.000 đồng đến 5.000 đồng một triệu đồng một ngày.
tương ứng với mức lãi suất từ một trăm linh chín đến một trăm tám mươi hai một năm thu lợi bất chính tổng số tiền trên ba trăm linh triệu đồng

Cảnh sát điều tra công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.